Nhằm tạo điều kiện cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo, hộ nghèo có đủ các điều kiện cơ bản về đất sản xuất, đất ở, nước sinh hoạt để ổn định sản xuất và đời sống, hạn chế tình trạng di cư tự do, tạo sinh kế để các hộ thoát nghèo nhanh, bền vững, nâng cao đời sống.
Tỉnh Tuyên Quang quyết định hỗ trợ gần 290 tỷ đồng phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn.
Trong số gần 290 tỷ đồng thực hiện đề án, thì Trung ương hỗ trợ trên 90 tỷ đồng, nguồn vay tín dụng ưu đãi, Trung ương cấp qua Ngân hàng Chính sách Xã hội khoảng 180 tỷ đồng, chưa bao gồm kinh phí cấp bù lãi suất và chi phí quản lý cho Ngân hàng Chính sách Xã hội, còn lại khoảng 17 tỷ đồng lấy từ ngân sách địa phương.
Cụ thể, nguồn vốn sẽ được bố trí để hỗ trợ đất ở, đất sản xuất, chuyển đổi nghề, đảm bảo nguồn nước sinh hoạt là hơn.
98 tỷ đồng, nguồn vốn để hỗ trợ sắp xếp, ổn định dân cư là gần 10 tỷ đồng và hỗ trợ vay vốn tín dụng ưu đãi khoảng 181 tỷ đồng, chưa bao gồm kinh phí cấp bù lãi suất và chi phí quản lý cho ngân hàng chính sách xã hội.
Mục tiêu đến năm 2020, tỷ lệ hộ nghèo ở vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang giảm từ 4% một năm trở lên, khoảng 38% tổng số hộ nghèo toàn tỉnh được hỗ trợ đất ở, đất sản xuất, nước sinh hoạt.
Trên 11% hộ nghèo được vay vốn để tạo quỹ đất sản xuất và thực hiện chuyển đổi nghề và trên 12% hộ nghèo được hỗ trợ thực hiện chuyển đổi nghề, cuộc sống đồng bào từng bước cải thiện, nâng cao.